Đoàn kiểm tra của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác mặt trận năm 2019 tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao kết quả công tác mặt trận của quận Thốt Nốt.
Trong năm 2019, đặc biệt là công tác giám sát phản biện xã hội. Đồng thời đồng chí đề nghị.
Thời gian tới, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của quận Thốt Nốt cần có những giải pháp thiết thực.
Hiệu quả, thực hiện các cuộc vận động, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động cần đi vào chiều sâu, kịp thời biểu dương, khen thưởng, nhân rộng cách làm hay.
Mô hình làm ăn hiệu quả, các gương điển hình tiên tiến.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác giám sát và phản biện xã hội.
Đóng góp ý kiến vào dự thảo báo cáo văn kiện trình đại hội, giới thiệu nhân sự cấp ủy.
Góp phần vào thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025.